Ngày 5 tháng 5 tại khu công nghiệp và dịch vụ V-Ship Hải Phòng, Liên đoàn Lao động thành phố phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn V-Ship Hải Phòng tổ chức lễ phát động tháng công nhân, khai mạc tháng an toàn vệ sinh lao động và tuần văn hóa thể thao công nhân viên chức lao động năm 2019, thu hút hơn 5.000 công nhân lao động tham gia.
Với chủ đề Mỗi công đoàn cơ sở, một lợi ích đoàn viên, các công đoàn ngành phấn đấu hơn 95% công đoàn cơ sở đều có hoạt động chăm lo lợi ích cho đoàn viên, người lao động nhân tháng công nhân.
Ngay tại lễ phát động, khối thi đua công đoàn ngành phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn VSIP Hải Phòng triển khai 9 hoạt động chào mừng tháng công nhân, thu hút sự tham gia của hơn 5.000 công nhân lao động đến từ 62 công đoàn cơ sở.
Nhân dịp này, các đơn vị thuộc khối công đoàn ngành tiếp nhận hơn 520 triệu đồng kinh phí hỗ trợ xây sửa 16 nhà máy ấm công đoàn, 81 suất trợ cấp, quà tặng công nhân lao động khó khăn từ nguồn quỹ máy ấm công đoàn Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng.